các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nữ Chủ tịch Quốc hội UAE cho rằng, cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ, sự phát triển của kinh tế cho thấy một tương lai mới đang được định hình.
Trong đó thế giới đang phải đối phó với những thách thức mới, những thách thức không chỉ đến trong lĩnh vực kinh tế chính trị mà còn trong lĩnh vực khác nữa.
Được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2005 đến nay, Hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội trên thế giới đã có bước phát triển vượt bậc.
Khi hội nghị thượng đỉnh lần thứ nhất chỉ có 19 người đại diện cho lãnh đạo quốc hội trên thế giới.
Thì đến hội nghị năm nay 2016 đã có tới 52 nhà lãnh đạo quốc hội trên thế giới tham gia.
Trong khuôn khổ chương trình tham dự hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11.
Chiều nay, 12 tháng 12, tại Abu Dhabi, thủ đô của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp và chúc mừng bà Sheikha Lubna bint Khalid Al Qasimi.
Vừa được bổ nhiệm làm quốc vụ khanh phụ trách khoan dung.
Một chức vụ rất mới trong cơ cấu chính phủ các tiểu vương quốc Ả Rập.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng với việc bổ nhiệm, chính phủ các tiểu vương quốc Ả Rập đã thể hiện quyết tâm đặt mục tiêu hàng đầu.
Là nâng cao chất lượng cuộc sống và sự hài lòng của người dân và thúc đẩy sự khoan dung.
Một giá trị cơ bản được xã hội các tiểu vương quốc Ả Rập hết sức coi trọng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết các chính sách và đường lối của Việt Nam đều thể hiện tinh thần khoan dung.
Trong chính sách đối ngoại, Việt Nam chủ trương khép lại quá khứ, hướng tới tương lai.
Làm bạn với tất cả các nước trên thế giới, kể cả những nước đã từng gây ra chiến tranh, để hướng tới thế giới ngày càng tốt đẹp hơn.
Trong chính sách xã hội, Việt Nam có chính sách khoan hồng đối với những người phạm pháp.
Cùng với đó, tất cả các tôn giáo ở Việt Nam đều bình đẳng trong hành đạo và trước pháp luật.
Bày tỏ vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân sang tham dự hội nghị.
Bà Sheikha Lubna bint Khalid Al Qasimi đã chia sẻ những nội dung chính sách về khoan dung của các tiểu vương quốc Ả Rập.
Với mục tiêu là góp phần thúc đẩy sự khoan dung và chống lại cực đoan trong xã hội.
Đẩy mạnh sự liên kết giữa các thành viên và tình cảm gia đình vì đây là những yếu tố quan trọng thúc đẩy sự khoan dung.
Chiều ngày 12 tháng 12 tại Sơn La, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã có buổi tiếp đón và làm việc với đoàn các nữ trưởng đại diện cơ quan nước ngoài, các nữ đại sứ Colombia, Armenia, Úc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, các nữ đại sứ nước ngoài tại Việt Nam rất.
các nữ đại sứ nước ngoài tại việt nam rất vui mừng và vinh dự khi nhận được lời mời thăm và làm việc tại tỉnh sơn la
Đoàn nhận định Sơn La là một trong những tỉnh thành phố của Việt Nam có sự hợp tác và triển vọng phát triển kinh tế.
Các nữ trưởng đại diện cơ quan nước ngoài cũng đã trao đổi với đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La và xác định các lĩnh vực hợp tác cụ thể trong thời gian gần nhất.
Qua đó đẩy mạnh hợp tác các ngành thế mạnh của địa phương như thủy điện, cà phê, cây ăn quả.
Đồng thời giúp đỡ Sơn La cải thiện các vấn đề về giao thông, y tế và giáo dục.
Sáng nay ngày 12 tháng 12, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng đã có buổi làm việc với quận ủy Tân Bình.
Về tình hình kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng trong tình hình mới.
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng đánh giá cao những nỗ lực và kết quả đã đạt được của quận Tân Bình trong năm 2000.
Là quận nằm ở cửa ngõ giao thương quốc tế qua sân bay Tân Sơn Nhất.
Nên quận Tân Bình chịu áp lực lớn về giao thông hạ tầng cơ sở.
Quận kiến nghị với các sở ban ngành phối hợp giải quyết tình trạng kẹt xe, xây dựng bãi giữ xe tại các cửa ngõ ra vào sân bay.
Đồng thời phối hợp đồng bộ để giải quyết các vấn đề tồn tại như nâng cấp cải tạo trung cư cũ.
Giải tỏa quỹ đất để xây dựng bệnh viện, dự án cụm trường học công lập đạt chuẩn quốc gia.
Trong năm 2017, quận Tân Bình hướng tới trọng điểm tăng chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế.
Trong đó ngân sách thu về đạt trên 3.800 tỷ đồng.
Bí thư Thành ủy đề nghị quận Tân Bình tập trung cho 7 chương trình đột phá và chương trình hành động của Thành ủy.
Tập trung xây dựng thực hiện nghị quyết Trung ương 4, đấu tranh ngăn chặn suy thoái đẩy lùi về chính trị.
Quận Tân Bình cần phối hợp tốt hơn với các sở ngành để giải quyết các vướng mắc hiện nay.
Như vấn đề ngập tại sân bay Tân Sơn Nhất, phân cấp ủy quyền để cải tạo chung cư cũ.
Đồng thời nghiên cứu các giải pháp xây dựng các bãi đỗ xe ngầm cho phù hợp để giảm tình trạng kẹt xe đang ngày càng gia tăng.
Chiều tối nay ngày 12 tháng 12, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã ra thông cáo kiên quyết phản đối việc Hải quân Trung Quốc.
Tổ chức kỷ niệm cái gọi là 70 năm thu hồi Hoàng Sa Trường Sa.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình nêu rõ.
Hoạt động nói trên của Trung Quốc không thể làm thay đổi chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đi ngược lại xu thế phát triển quan hệ hiện nay giữa hai nước, gây phức tạp tình hình.
Việt Nam kiên quyết phản đối.
Ông Bình tái khẳng định Việt Nam có đầy đủ chứng cứ lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, lãnh thổ lâu đời của Việt Nam.
Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung và Tây Nguyên tại Đà Nẵng vừa cho biết.
Đã có 12 người chết, 4 ngư dân mất tích trên biển và 5 người bị thương do đợt mưa lũ vừa qua ở các tỉnh miền Trung.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục huy động lực lượng, phương tiện tổ chức tìm kiếm các ngư dân bị mất tích.
Trong số 12 trường hợp tử vong do mưa lũ, Quảng Ngãi có 3 người, Bình Định có 8 người và Khánh Hòa 1 người.
Bốn người mất tích là ngư dân tàu cá QNG 11150 của tỉnh Quảng Ngãi.
Tàu bị mất liên lạc và đắm ngày tám.
Tháng 12, hiện địa phương đang xác định nguyên nhân và tiếp tục tổ chức tìm kiếm 4 ngư dân, huy động các tàu cá tham gia.
Trong 5 người bị thương, Quảng Ngãi có 4 người, Bình Định có 1 người.
Tri cục Phòng chống thiên tai tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên cho biết.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ở đảo Huyền Trân, quần đảo Hoàng Sa đã có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Dự báo đến 1 giờ ngày 13 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,1 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển ven bờ các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Sóc Trăng.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Từ ngày 14 tới ngày 17 tháng 12, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận có mưa vừa mưa to, tổng lượng mưa trên 200 mm.
Riêng Quảng Nam đến Phú Yên có mưa to đến rất to từ 300 tới 400 mm một đợt.
Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ kèm nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Trưa nay, lực lượng cứu hộ của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã cứu thành công 4 thuyền viên.
Và 9 nhà khoa học của Trường Đại học Khoa học Tự nhiên thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Gặp nạn trên biển khi đang ra biển trên tàu cá QT 21126 TS để lấy mẫu nước khu vực quanh đảo Cồn Cỏ phục vụ nghiên cứu khoa học.
Trước đó vào 14 h chiều ngày 11 tháng 12, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị nhận được tin báo tàu cá QT 21126.
Gặp nạn cách bờ biển Quảng Trị 10 hải lý.
Xác định tàu cá bị gãy trục co nhớt, chết máy có nguy cơ chìm nên Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã nhanh chóng.
Điều tàu CN 9 cùng 13 cán bộ chiến sĩ do Trung tá Trần Tuấn Anh, Phó Tham mưu Bộ đội Biên phòng Quảng Trị trực tiếp chỉ huy ra biển ứng cứu.
Sau 3 giờ tìm kiếm trên biển, đến 17 h 30 cùng ngày, tàu CN 09 đã đến được vị trí tàu cá bị nạn nhưng do thời tiết sương mù trời tối.
Gió lớn nên đội cứu nạn vẫn chưa thể tiếp cận.
Đến 5 giờ 30 phút ngày 12 tháng 12, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận và đưa người từ tàu bị nạn sang tàu CN 09 rồi tiến hành lai dắt tàu cá vào bờ.
Hiện toàn bộ nạn nhân đã được chăm sóc sức khỏe tại đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Cửa Việt.
Trong chiều nay tại thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng diễn ra hội nghị đối thoại giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng với các doanh nghiệp trên địa bàn lần thứ hai năm 2000.
Hơn 130 nhà đầu tư, doanh nghiệp đã tham dự và đối thoại trực tiếp với lãnh đạo địa phương.
Tại hội nghị, đại diện các nhà đầu tư doanh nghiệp đưa ra những kiến nghị về những vấn đề đang gây trở ngại trong sản xuất kinh doanh để cùng nhau tháo gỡ.
Như các cơ quan nhà nước cần sớm cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Trung ương để doanh nghiệp sớm được tiếp cận thụ hưởng chủ trương hỗ trợ của nhà nước.
Cần cải thiện hiệu quả hơn nữa các thủ tục hành chính công, cung cấp thông tin về chi phí thực hiện thủ tục hành chính của doanh nghiệp.
Hỗ trợ giới thiệu trong hợp tác kinh doanh, tham gia chương trình xúc tiến thương mại, quảng bá thương hiệu.
Trước đó, tại hội nghị đối thoại lần thứ nhất năm 2016, các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng đã tiếp nhận 36 ý kiến của các doanh nghiệp và đã giải quyết được 32 ý kiến.
Thời gian qua, tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện nhiều giải pháp để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.
Đầu năm 2017, đường dây nóng 0633 969798 của tỉnh Lâm Đồng chính thức hoạt động 24/7 để tiếp nhận và giải quyết kiến nghị của doanh nghiệp trong thời gian sớm nhất.
Ở phần tiếp theo của chương trình, EU và Cuba ký thỏa thuận bình thường hóa quan hệ.
Tân Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres tuyên thệ nhậm chức.
Thưa quý vị và các bạn, Liên minh châu EU và Cuba hôm nay chính thức ký thỏa thuận bình thường hóa quan hệ, vốn đã bị cản trở do mâu thuẫn quan điểm về nhân quyền.
Tham gia lễ ký kết thỏa thuận bình thường hóa quan hệ giữa Cuba và EU.
Có Ngoại trưởng Cuba Bruno Rodriguez Parrilla và đại diện cấp cao chính sách an ninh và đối ngoại của EU.
Bà Federica Mogherini cùng đại diện 28 quốc gia thành viên.
Thỏa thuận này sẽ mở đường cho một loạt quan hệ hợp tác giữa hai bên trong các dự án tương lai.
Từ bảo vệ môi trường cho tới hiện đại hóa hệ thống thu thuế của Cuba.
Theo Ngoại trưởng Cuba Parrilla sẽ ưu tiên quan hệ kinh tế với châu Âu và việc bình thường hóa quan hệ.
Cho thấy các bên hoàn toàn có thể giải quyết các bất đồng và tạo ra tiến triển trong quan hệ ngoại giao. Trong khi đó.
Đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của EU, bà Federica Mogherini khẳng định.
Nhiệm kỳ Tổng thống Mỹ của ông Donald Trump sẽ không ảnh hưởng tới mối quan hệ của hai bên.
Đây là sự kiện được cho là dấu mốc kết thúc cho nhiều năm đàm phán khó khăn.
Hôm nay, cựu Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Guterres đã chính thức tuyên thệ nhậm chức Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Trong một phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tại trụ sở chính ở thành phố New York của Mỹ.
Tân Tổng thư ký Antonio Guterres đã chính thức tuyên thệ nhậm chức.
Dự kiến ông Guterres sẽ có bài phát biểu với nội dung vạch ra kế hoạch cho những vấn đề toàn cầu hiện nay.
Cũng như việc cải tổ Liên Hợp Quốc.
Ông Antonio Guterres là một nhà chính trị gia dày dặn kinh nghiệm của Bồ Đào Nha.
Ông đã từng làm lãnh đạo Đảng Xã hội rồi trở thành Thủ tướng Bồ Đào Nha.
Trong 8 năm giữ cương vị thủ tướng, ông Guterres được đánh giá là có nhiều đóng góp vào công cuộc cải tổ hệ thống tài chính của Bồ Đào Nha.
Và đưa nước này gia nhập khối đồng tiền chung châu Âu.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc sắp mãn nhiệm, ông Ban Ki-moon đã ca ngợi ông Antonio Guterres là sự lựa chọn tuyệt vời để kế nhiệm ông.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ trưởng Tài chính New Zealand Bill English chính thức trở thành tân thủ tướng của nước này.
Sau lễ nhậm chức diễn ra vào chiều nay theo giờ Hà Nội.
Như vậy là New Zealand đã có vị thủ tướng thứ 39 sau khi cựu thủ tướng John Key bất ngờ tuyên bố từ chức vào tuần trước.
Buổi lễ tuyên thệ nhậm chức của ông.
English đã được tổ chức tại tòa nhà chính phủ ở thủ đô Wellington.
Phát biểu trong buổi lễ nhậm chức, ông English cam kết sẽ nỗ lực hơn nữa vì sứ mệnh đưa đất nước đi lên.
Xin cảm ơn sự có mặt của bà toàn quyền trong buổi lễ nhậm chức của tôi ngày hôm nay.
Được bổ nhiệm là thủ tướng của đất nước, tôi rất cảm kích.
Đây thực sự là một đặc ân dành cho tôi.
Tôi muốn khẳng định với bà toàn quyền rằng chúng tôi sẽ cố gắng hết sức vì sứ mệnh mà đất nước đã trao cho tôi.
English cho biết có thể sẽ công bố cải tổ nội các vào cuối tuần này.
Trước đó, sau một cuộc họp kín đặc biệt của Đảng Quốc gia Trung hữu cầm quyền.
Bộ trưởng Nhà ở xã hội Paula Bennett cũng đã được chọn làm phó thủ tướng trong thành phần nội các mới.
Hãng thông tấn Yonhap vừa đưa tin, lãnh đạo nhóm nghị sĩ của đảng Saenuri cầm quyền tại Quốc hội Hàn Quốc.
Nghị sĩ Chung Jin Suk hôm nay từ chức trách nhiệm về việc Tổng thống Park quan lập pháp nước này luận tội.
Dẫn lời nghị sĩ Chung Jin Suk tuyên bố đảng cầm quyền sẽ chịu trách nhiệm giống như Tổng thống Park Geun-hye.
Việc ông Chung Jin Suk từ chức diễn ra trong bối cảnh mâu thuẫn trong nội bộ đảng Saenuri.
Giữa nhóm ủng hộ và nhóm phản đối bà Park đang bị chia rẽ liên quan đến việc Quốc hội Hàn Quốc thúc đẩy việc luận tội Tổng thống.
Nhiều nhà phân tích chính trị cho rằng cuộc đấu tranh trong nội bộ đảng Saenuri trong thời gian tới có thể sẽ làm gia tăng.
Và dẫn đến việc đảng này phải chia nhỏ ra hoặc giải tán.
Ban bầu cử quốc gia Macedonia hôm nay thông báo Đảng Tổ chức Cách mạng Toàn Macedonia.
Đảng Dân Chủ Đoàn kết Dân tộc cầm quyền đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử sớm.
Qua đó giành được 523 ghế tại quốc hội nước này.
Theo đại diện của Ủy ban bầu cử quốc gia, với gần 100% số phiếu đã được kiểm.
Liên minh do cựu thủ tướng Nikola Gruevski lãnh đạo đã giành được 38,06% số phiếu.
Trong khi Liên minh Dân chủ Xã hội giành được ba mươi sáu.
Ông Gruevski khẳng định, cuộc bầu cử lần này cho thấy Macedonia là một quốc gia dân chủ.
Và có khả năng tổ chức các cuộc bầu cử tự do, công bằng.
Macedonia rơi vào bất ổn từ tháng 2 năm ngoái sau khi phe đối lập cáo buộc thủ tướng lúc đó.
Gruevski cùng lãnh đạo nghe lén điện thoại của hơn 20.000 người.
Đầu năm nay, ông Gruevski đã từ chức, mở đường cho cuộc bầu cử trước thời hạn.
Tuy nhiên, cuộc bầu cử đã bị trì hoãn đến tháng 10, lãnh đạo của bốn chính đảng đã họp.
Và nhất trí đề xuất tiến hành cuộc bầu cử sớm vào ngày 11 tháng 12.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị xin kính chào và hẹn gặp lại